Liên quan đến vụ nhóm thanh niên dùng mã tấu chém người tại quán nhậu để giải quyết mâu thuẫn cho bạn gái.
Ngày hôm nay, Công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố 8 bị can để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Do có mâu thuẫn nên khoảng 22 giờ khuya ngày 29 tháng 6, khi đang nhậu ở quán Hoa Rừng, ngã ba Hùng Vương, phường Tân Bình, thành phố Đồng Xoài.
Nhóm của Cao Văn Khánh, chú huyện Phú Giáo, tỉnh Bình Dương gọi điện cho Triệu Thị Cúc, chú Bình Phước ra quán để nói chuyện.
Ngay sau đó, Cúc rủ một nhóm bạn chuẩn bị hung khí đến quán hoa rừng.
Khi đến nơi, các đối tượng trong nhóm của Cúc dùng hung khí xông vào chém Khánh bị thương tích nặng, được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Ngay sau đó, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Đồng Xoài đã trích xuất camera và truy xét nhanh chóng bắt giữ được 8 nghi can trên.